Luôn muốn là trở thành chiến sĩ công an. Thật sự em cũng không biết nói gì hơn nữa, chỉ cố gắng có thể xốc lại tinh thần tốt nhất để giúp cho mẹ Quân có thể là vượt qua được cái nỗi đau này. 27 tuổi, chàng lính trẻ của lực lượng cảnh sát cơ động ngã xuống, để lại mẹ già với căn nhà trống trải, cô quạnh.
Hoài bão, ước mơ tuổi trẻ, tất cả sẽ mãi chỉ là giang dở.
Đồng đội, người thân, chẳng ai có thể cầm được nước mắt.
Khi mà được biết tin đồng chí Quân hy sinh, thực sự là một sự sốc lớn đối với bản thân cá nhân tôi cũng như cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Thực sự là một tin rất buồn đối với đơn vị.
Nhưng buồn, chúng tôi vẫn phải cố gắng thực hiện nhiệm vụ.
Sự hy sinh anh dũng của đồng chí Quân tạo động lực cho chúng tôi cố gắng phấn đấu, học tập, rèn luyện để đáp ứng được cái nhiệm vụ.
Thật đau xót khi giữa thời bình chúng ta phải nhắc tới hai từ liệt sĩ.
Các chiến sĩ công an nhân dân đã dành cả thanh xuân của mình để bảo vệ bình yên của cuộc sống.
Thế nhưng không ít đối tượng lại lợi dụng sự việc để xuyên tạc, đưa tin sai sự thật.
Mới đây, đối tượng Trung Hoàng Trương, 43 tuổi, ngụ tại thành phố Cần Thơ đã lợi dụng mạng xã hội đăng tải những bài viết sai sự thật.
Chia sẻ thông tin xuyên tạc về sự việc chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Ngày 11 tháng 1 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã thi hành lệnh bắt giữ đối với Trung Hoàng Trương.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó ngày mười tháng 1, cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ đã phát hiện Trương đăng nhiều bài viết mang tính chất xuyên tạc, làm mất uy tín của cơ quan nhà nước.
Lực lượng vũ trang trong vụ chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của Trung Hoàng Trương, Công an quận Ninh Kiều đã tạm giữ nhiều phương tiện điện tử, thiết bị lưu trữ tài liệu hình ảnh.
Trên tài khoản Facebook do Trương quản lý và sử dụng có 9 trên 16 bài viết chứa nội dung có tính chất tiêu cực, tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước, nói xấu cán bộ lãnh đạo.
Trương thừa nhận thường xuyên dùng điện thoại di động truy cập Facebook xem các thông tin không rõ nguồn đăng tải, không kiểm chứng tính xác thực của các bài viết, sau đó chia sẻ trên trang cá nhân.
Cụ thể liên quan tới sự việc xảy ra ở Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội, Trương không biết diễn biến như thế nào nhưng đã đăng tải những thông tin xuyên tạc đối với lực lượng vũ trang trong khi thi hành nhiệm vụ.
Trước đó, năm 2016, Trương cũng đã chia sẻ bài viết có nội dung xuyên tạc không chính xác về sự việc liên quan đến Formosa.
Năm 2017, Trương đăng hình cổng chào đường đèn nghệ thuật Xuân Mậu Tuất ở thành phố Cần Thơ gây hiểu nhầm cho nhiều người.
Hành vi của Trung Hoàng Trương đã gây ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước và các đồng chí lãnh đạo trung ương, địa phương, gây hoài nghi trong quần chúng nhân dân, ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện công an quận Ninh Kiều đang tạm giữ hình sự đối với Trung Hoàng Trương để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với các thông tin khác, Công an tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng trong một đường dây cá độ bóng đá.
Thông qua mạng với số tiền giao dịch mỗi tháng trên 10 tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Huỳnh Anh Tài, Hoàng Minh Quang trú tại huyện Krông Anna, Hoàng Đình Nguyên, Đỗ Mai Linh, Lê Đình Đức, Cao Thanh Trọng trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó, Huỳnh Anh Tài là đối tượng cầm đầu.
Bước đầu Tài khai nhận vào khoảng tháng 12 năm 2019, Tài nhận được một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet 10.000 điểm, mỗi điểm tương ứng với 25.000 đồng.
Sau đó Tài đem về chia nhỏ với nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng còn lại để kết nối với các con bạc tham gia cá độ bóng đá thắng thua trên mạng internet.
Tính đến thời điểm bị bắt, chỉ trong vòng một tháng, tổng số tiền giao dịch cá cược đã trên 10 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng trên, lực lượng công an tạm giữ trên 70 triệu đồng tiền mặt, 6 điện thoại di động, một máy tính xách tay cùng với nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Thưa quý vị, Tết là thời điểm mà nhu cầu.
Tiêu thụ các loại thực phẩm như là bánh mứt kẹo tăng cao. Vì thế cũng như các địa phương khác trên cả nước, trong những ngày này, thị trường buôn bán các nhu yếu phẩm phục vụ cho Tết trên địa bàn tỉnh Sơn La cũng hết sức nhộn nhịp.
Lượng hàng hóa được nhập về dồi dào nhằm đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, đi kèm với đó là những nguy cơ mất an toàn vệ sinh thực phẩm, đặc biệt là tình trạng hàng giả, hàng nhái tràn lan trên thị trường và đến tay người tiêu dùng nếu như lực lượng chức năng không phát hiện một cách kịp thời.
Mới đây tại bản Khương Tiên, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Công an huyện Sông Mã và đội quản lý thị trường số 6 tiến hành kiểm tra kho hàng của Luyện Ngọc Kiên, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, phát hiện thu giữ hơn 2.500 hộp mứt thành phẩm, hơn 600 kg mứt kẹo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ bánh mứt kẹo Tết không có nguồn gốc được tuồn ra thị trường.
Nếu lực lượng chức năng không phát hiện kịp thời thì số hàng hóa trên sẽ đến tay người tiêu dùng và hậu quả của nó thì không lường trước được. Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, nhu cầu mua sắm bánh kẹo, thực phẩm của người dân là rất lớn. Tuy nhiên có một số các hộ cá nhân kinh doanh mặc dù biết làm trái quy định pháp luật thì vẫn nhập hàng hóa trôi nổi với giá thành thấp, không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng. Sau đó thì mang đi tiêu thụ tại một số địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nơi mà người dân chưa có nhận thức hiểu biết về tác hại của việc tiêu thụ hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng gây ảnh hưởng tới sức khỏe như thế nào.
Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đang đến gần, thị trường hàng tiêu dùng diễn biến khá phức tạp.
Các đối tượng thường mang hàng không đảm bảo chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ để tiêu thụ.
Chủ yếu là bánh mứt kẹo và các nhu yếu phẩm Tết.
Các loại hàng giả, hàng nhái này thường bán với giá rẻ bất ngờ hoặc bán theo cân và thường mang đi tiêu thụ ở những nơi vùng sâu, vùng xa, rất khó kiểm soát.
Cái xu hướng của cái người dân ấy thì khi mà người ta lựa chọn thì bao giờ người ta cũng lựa chọn sản phẩm không những là ngon mà lại còn phải đảm bảo chất lượng. Thì bản thân tôi cũng rất là băn khoăn bởi vì Tết đã đến nơi rồi mà cái nguồn hàng hóa thì trôi nổi rất là nhiều, mà cái khâu kiểm soát thì cũng còn nhiều vấn đề cần phải bàn. Cho nên là bản thân tôi là người tiêu dùng, tôi cũng phải lựa chọn những cái nơi buôn bán có uy tín.
Lực lượng công an Sơn La đã phối hợp với quản lý thị trường tăng cường kiểm tra các cơ sở chế biến kinh doanh thực phẩm.
Ngăn chặn xử lý nghiêm các trường hợp kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời duy trì lực lượng bám nắm địa bàn để kịp thời phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm.
Góp phần đưa thị trường sản xuất kinh doanh trên địa bàn toàn tỉnh đi vào nề nếp.
Trong vòng nửa tháng ra quân cao điểm, các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt giữ hàng tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Sơn La sẽ tăng cường phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Để kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, góp phần đảm bảo cho người dân được sử dụng nguồn sản phẩm có chất lượng.
Đồng thời khuyến cáo tới người dân.
Lựa chọn các cửa hàng có uy tín, sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng và đảm bảo sức khỏe cho bản thân cũng như gia đình.
Từ chợ truyền thống cho đến các cửa hiệu, các mặt hàng không rõ nguồn gốc vẫn xuất hiện tràn lan và rất khó phân biệt.
Do đó ngoài sự vào cuộc của các lực lượng chức năng thì người dân khi mua hàng cần cẩn trọng, xem xét kỹ lưỡng.
Đọc kỹ các thông tin trên bao bì sản phẩm trước khi quyết định mua để đảm bảo an toàn thực phẩm trong dịp Tết.
Thực hiện đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ tấn công trấn áp tội phạm.
Đặc biệt vào tối ngày hôm qua, Công an huyện Yên Khánh đã bắt giữ được đối tượng tàng trữ mua bán pháo lậu.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Thanh Tuyền, sinh năm 1994, trú tại xóm 1 xã Khánh Mậu, huyện Yên Khánh.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 58,4 kg pháo các loại.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thanh Tuyền khai nhận đã cất giữ và bán hộ số pháo trên cho Hà Tiến Long sinh năm 1993, trú tại xóm trại xã Khánh Nhạc, huyện Yên Khánh.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Khánh đang tiếp tục điều tra xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Như vậy là Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Đây cũng là thời điểm cao điểm để sản xuất các loại bánh mứt kẹo ở các làng nghề truyền thống.
Đặc biệt là các cơ sở sản xuất bánh kẹo thực phẩm.
Với một lượng hàng hóa cung ứng ra thị trường rất lớn, kéo theo đó là nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Trong khi các cơ sở hạ tầng nguồn nước để phục vụ cho chữa cháy tại các khu vực này còn bất cập và thiếu thốn.
Thì việc trang bị các phương tiện chữa cháy tại chỗ và duy trì hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Được xem là biện pháp hiệu quả để xử lý các sự cố cháy nổ xảy ra ngay từ khi mới phát sinh.
Một cơ sở sản xuất bánh kẹo tại xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Sản xuất quy mô hộ gia đình với phương thức thủ công và chủ yếu là nhân công thời vụ.
Hệ thống điện quy hoạch tạm bợ, không đảm bảo an toàn.
Lò đốt nhiên liệu được bố trí ngay trong xưởng sản xuất như thế này, khiến cho nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Hầu như là vi phạm về trong sử dụng điện, tức là sử dụng tạm bợ.
Tức là sản xuất theo kiểu mô hình là chỉ trong 1-2 tháng gần Tết thôi.
Sau đấy thì người ta lại dừng hoạt động mà không hoạt động.
Thực tế, hầu như năm nào tại thành phố Hà Nội cũng xảy ra cháy lớn tại các làng nghề truyền thống.
Trong khi những điều kiện về cơ sở hạ tầng, đường giao thông nông thôn và nguồn nước phục vụ chữa cháy còn bất cập.
Khiến cho công tác chữa cháy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Những chiếc máy bơm di động này vừa được Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức trang bị cho 20 xã trên địa bàn.
Để phục vụ công tác chữa cháy lúc ban đầu.
Với những xã trọng điểm, tình hình cháy nổ phức tạp và xa trung tâm.
Thì việc chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh, ngăn cháy lan là hết sức cần thiết. Trước đây khi nhận được thông tin về các cái vụ cháy xảy ra trên địa bàn thì cái nhiệm vụ chủ yếu thì chúng tôi là di rời đồ đạc, tài sản cũng như là vận động nhân dân là di rời tài sản. Tuy nhiên thì đối với cái công tác mà trực tiếp để chữa cháy thì các cái phương tiện tại chỗ.
Đáp ứng được, cho nên là chúng tôi gặp rất nhiều cái khó khăn. Ngay khi xảy ra cháy thì phối hợp với lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp, thì lực lượng chữa cháy dân phòng này dùng các hệ thống máy bơm này để khai thác các nguồn nước, ví dụ trong bể nước gia đình, các hồ ao nhỏ, thì để làm sao là triển khai ngay từ ban đầu để đạt hiệu quả khi giảm cái cháy nổ xảy ra. Phát huy phương châm 4 tại chỗ, duy trì hiệu quả hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Để hạn chế số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Đó là mục tiêu mà rất nhiều địa phương đã đặt ra.
Thế nhưng để có thể thực hiện hiệu quả trong thực tế thì chính quyền tại cơ sở phải có những biện pháp cụ thể.
Có sự quan tâm đúng mức trong đầu tư mua sắm các trang thiết bị, phương tiện tại chỗ, phục vụ công tác chữa cháy.
Có như vậy, hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở mới đảm bảo thực chất, đáp ứng được yêu cầu đặt.
Trong phần tiếp theo, khám phá văn hóa cổ truyền Việt dành cho đoàn ngoại giao Tết Nguyên đán cùng Việt xưa.
Hoạt động khởi đầu của năm ASEAN 2020.
Đại sứ Anh tại Iran bác bỏ những cáo buộc về việc ông đã tham gia kích động biểu tình.
Tại lễ tưởng niệm 176 nạn nhân vụ Iran bắn rơi máy bay của hãng hàng không Ukraine.
Sau thông tin ghi nhận một trường hợp đầu tiên tử vong do bệnh viêm phổi cấp tại Vũ Hán, Hồ Bắc, Trung Quốc.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân và cộng đồng thực hiện tốt các biện pháp sau.
Hạn chế.
Tiếp xúc trực tiếp với người bệnh viêm đường hô hấp cấp tính.
Khi cần thiết phải tiếp xúc với người bệnh thì phải đeo khẩu trang y tế đúng cách và giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Giữ ấm cơ thể, vệ sinh cá nhân, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Xúc họng bằng nước sát khuẩn miệng để phòng bệnh viêm phổi.
Cần che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi.
Tốt nhất là bằng khăn vải hoặc khăn tay để làm giảm phát tán các dịch tiết đường hô hấp.
Hạn chế tiếp xúc gần với các trang trại nuôi động vật hoặc động vật hoang dã. 5.
Những người trở về từ thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc hoặc có tiếp xúc gần với các bệnh.
Với những người đã mắc bệnh viêm phổi tại thành phố Vũ Hán trong vòng 14 ngày.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, cần đến ngay các cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, khám, điều trị kịp thời.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc.
lần thứ chín nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Trong nhiệm kỳ 8 từ 2014 đến 2019, với tinh thần đoàn kết, dân chủ, đổi mới sáng tạo.
Các mặt hoạt động của Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đã được thể hiện đúng hướng.
Hoàn thành cơ bản các đề án công tác đã đề ra.
Trong đó hội đã tổ chức thành công 13 trại sáng tác kịch bản.
Nhiều đợt đi thực tế sáng tác cũng như các cuộc liên hoan sân khấu toàn quốc và khu vực.
Bên cạnh đó cũng đã tiến hành.
Nhiều chương trình có hiệu quả nhằm nâng cao chất lượng hoạt động nghệ thuật.
Đào tạo đội ngũ văn nghệ sĩ cũng như công tác lý luận phê bình sân khấu và tăng cường giao lưu đối ngoại.
Tại đại hội, các đại biểu đã tích cực tham gia góp ý tham luận để tiếp tục phát huy những thành tựu hội đã đạt được.
Và khắc phục những hạn chế yếu kém, giúp Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam ngày càng lớn mạnh.
Đại hội đại biểu toàn quốc Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam lần thứ 9 sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Hôm nay, chương trình khám phá văn hóa cổ truyền Việt dành cho đoàn ngoại giao Tết Nguyên đán cùng Việt xưa.
Được Vụ Ngoại giao Văn hóa UNESCO, Bộ Ngoại giao, nhóm phụ nữ cộng đồng ASEAN tại Hà Nội.
Phối hợp với tập đoàn Delta tổ chức tại Hà Nội.
Đây là một trong những hoạt động khởi đầu của năm ASEAN 2020, trong đó Việt Nam đóng vai trò nước chủ nhà.
Nhằm giao lưu chia sẻ văn hóa với các nước trong khối ASEAN.
Thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị giữa các nước trên thế giới với ASEAN và tạo ấn tượng tốt đẹp về Việt Nam.
Mới sang Việt Nam nhận công tác được hơn một tháng nay, nên đây là lần đầu tiên ông Mohamed Albaga.
Đại biện Đại sứ quán Libya tại Việt Nam được trực tiếp trải nghiệm và tìm hiểu về văn hóa Việt Nam như thế này.
Ông luôn tìm ra những điểm tương đồng trong văn hóa hai nước để cảm nhận sự gần gũi trong con người Việt Nam.
Tôi chưa hiểu nhiều về văn hóa Việt Nam.
Nhưng lần trải nghiệm này là một dịp rất đặc biệt để tôi không chỉ hiểu thêm mà còn trực tiếp cảm nhận về đất nước các bạn.
Về sự thân thiện của người Việt Nam.
Văn hóa đón năm mới của các bạn cũng có sự tương đồng với người dân Libya.
Đó là vào ngày Tết, mọi người thường mặc quần áo đẹp, trang hoàng nhà cửa và dành cho nhau những lời chúc tốt đẹp.
Nhất định sang năm tôi sẽ đưa gia đình đến để có những trải nghiệm giống như tôi hôm nay.
Tham dự sự kiện hôm nay, các đại sứ, đại biện và phu nhân.
Trưởng các cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài đã được tìm hiểu về Tết cổ truyền của Việt Nam.
Thông qua nhiều hoạt động đặc sắc như giới thiệu sự tích bánh chưng bánh dày.
Một số phong tục ngày Tết, góc ông đồ, thăm dây chuyền sản xuất sản phẩm truyền thống, thưởng thức văn hóa ẩm thực Tết.
Đặc biệt còn được trực tiếp tham gia cuộc thi làm bánh chưng mang lại nhiều cảm xúc thú vị.
Ở Italia cũng làm rất nhiều loại bánh dịp năm mới.
Nhưng không làm từ gạo nên việc này khá mới mẻ với tôi.
Tôi cảm thấy rất vui, có nhiều thứ mới lạ và khác biệt với đất nước tôi.
Đây là một cơ hội để trải nghiệm không khí Tết của Việt Nam.
Hoạt động trải nghiệm văn hóa Việt Nam là một trong những hoạt động thường niên được tổ chức.
Nhằm giới thiệu đến các đại sứ, bạn bè quốc tế nét đẹp truyền thống văn hóa Việt.
Các phong tục tập quán Tết Nguyên đán của Việt Nam, giới thiệu và quảng bá sản phẩm văn hóa truyền thống.
Lần này thì chúng ta tập trung vào cái chủ đề là ẩm thực.
Vì ẩm thực của Việt Nam gần đây thì là được cái sự chú ý rất là rộng rãi trên thế giới.
Còn về các hình thức nghệ thuật, trình chiếu rồi là đi xem biểu diễn văn nghệ.
Hoặc là đi về những cái vùng di sản, những cái thắng cảnh của Việt Nam được UNESCO công nhận, vân vân.
Để họ có cái nhìn toàn diện và sâu sắc hơn về đất nước và con người Việt Nam.
Thông qua những hoạt động trải nghiệm như thế này đã giúp bạn bè quốc tế thêm hiểu.
Về đất nước Việt Nam.
Thanh bình, con người Việt Nam thân thiện và văn hóa Việt Nam đặc sắc.
Phát biểu tại buổi gặp cán bộ cấp cao đã nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý diễn ra trong tuần qua.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định những đóng góp rất quan trọng.
Của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan công an nhân dân qua các thời kỳ.
Gửi lời chúc sức khỏe tới các đại biểu cùng gia đình các đồng chí.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Giúp đỡ của các đồng chí công an lão thành tham gia đóng góp ý kiến xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tới thăm hỏi gia đình ba cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Trong vụ việc xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội vừa qua.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi lời chia buồn với thân nhân và gia đình cán bộ chiến sĩ.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định đây không chỉ là mất mát riêng của gia đình mà còn là sự mất mát của toàn lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, những chiến sĩ công an giữa thời bình vẫn chịu nhiều hy sinh.
Cán bộ chiến sĩ cùng đồng đội đã làm tròn trách nhiệm của người công an nhân dân.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, biết ơn, tất cả vì sự bình yên cuộc sống.
Tuần qua, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Trước đòi hỏi của công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, ngang tầm nhiệm vụ.
Công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân cần tăng cường đổi mới, nâng cao hiệu lực, hiệu quả toàn diện các mặt.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Tuần qua, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ủy ban Quốc gia ASEAN 2000.
Trưởng tiểu ban an ninh y tế ASEAN 2020 thuộc Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã chủ trì phiên họp thứ ba.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu các bộ ngành và công an một số đơn vị địa phương.
Cần chủ động hơn nữa theo đề án, kế hoạch, lịch công tác đã đề ra.
Đồng thời, kịp thời xây dựng, bổ sung, hoàn chỉnh các phương án, kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn các hội nghị, sự kiện trọng tâm.
Là hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN trong tháng 1 năm 2020 và hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Tại buổi tiếp Tổng Giám mục Vũ Văn Thiên, Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội đến tặng hoa chúc Tết Bộ Công an nhân dịp đón xuân mới Canh Tý 2020.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi lời cảm ơn tới Ngài Tổng Giám mục và bà con giáo dân giáo phận Hà Nội.
Đã dành những lời chúc tốt đẹp đến lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng.
Mong muốn sang năm mới, các vị chức sắc của Tổng giáo phận Hà Nội tiếp tục động viên đồng bào Công giáo đoàn kết.
Cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tham gia các phong trào thi đua yêu nước, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.